Tiếp tục ngày làm việc thứ hai của đại hội lần thứ 22, Hội đồng Hòa bình Thế giới đang diễn ra tại Hà Nội.
Ngày hôm nay, Đại hội đã tiến hành các phiên thảo luận theo chương trình với các nội dung quan trọng.
Vào chiều ngày hôm nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp các đại biểu đến từ 45 quốc gia tham dự đại hội.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, nhà nước, nhân dân Việt Nam luôn trân trọng.
Ghi nhớ sự ủng hộ, đoàn kết mạnh mẽ và giúp đỡ quý báu của các tổ chức dân chủ, tiến bộ quốc tế.
Trong đó có Hội đồng Hòa bình Thế giới và các tổ chức thành viên đối với cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc trước đây.
Cũng như trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Đồng thời nhấn mạnh Việt Nam luôn thủy chung với bạn bè truyền thống, kiên định đoàn kết.
Ủng hộ nhân dân các nước đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ và tiến bộ xã hội.
Vì một thế giới công bằng và phát triển bền vững.
Việt Nam sẽ tiếp tục đóng góp tích cực vào các phong trào của hội đồng.
Cũng như các phong trào nhân dân tiến bộ trên thế giới vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ và tiến bộ xã hội.
Chủ tịch nước tin tưởng đại hội lần thứ 22 của hội đồng sẽ thành công tốt đẹp.
Với nhiều sáng kiến, chương trình hành động thiết thực, thúc đẩy hòa bình và đoàn kết quốc tế.
Tại buổi tiếp, lãnh đạo Hội đồng Hòa bình Thế giới và Hội đồng Hòa bình các nước bày tỏ sự kính trọng.
Tình cảm yêu mến Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngưỡng mộ truyền thống, thành tựu của đất nước và nhân dân Việt Nam anh hùng.
Biểu tượng của hòa bình thế giới.
Đại diện các nước mong muốn hợp tác với Việt Nam để duy trì nền hòa bình thế giới.
Vì một trật tự thế giới công bằng, công lý, bởi nhân dân Việt Nam rất yêu chuộng hòa bình.
Và Việt Nam chiếm vị trí quan trọng trong lòng những người yêu mến hòa bình thế giới.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao.
Ngài Azad Pierre Nasser Benford, Thứ trưởng Ngoại giao nước Cộng hòa Haiti.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh Việt Nam coi trọng và mong muốn mở rộng.
Làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác với Haiti, tiếp tục cụ thể hóa những thỏa thuận đã đạt được.
Trong chuyến thăm song phương trước đây về nông nghiệp, thủy sản, viễn thông, sản xuất hàng tiêu dùng.
Xây dựng cơ sở hạ tầng, tiếp tục ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế, diễn đàn song phương và đa phương.
Trong thời gian tới, để tăng cường quan hệ giữa Việt Nam và Haiti nói chung và giữa lực lượng thực thi pháp luật hai nước nói riêng.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị các cơ quan chức năng Haiti có biện pháp đảm bảo an ninh an toàn cho doanh nghiệp.
Và công dân Việt Nam đang sinh sống làm việc tại Haiti, đồng thời tăng cường trao đổi đoàn các cấp giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan thực thi pháp luật của Haiti để nâng cao hiểu biết lẫn nhau, tìm hiểu và mở rộng các nhu cầu hợp tác trên lĩnh vực an ninh cảnh sát.
Đặc biệt, Bộ Công an Việt Nam sẽ nghiên cứu khả năng ký kết các văn bản hợp tác với các cơ quan chức năng của Haiti.
Nhằm tạo cơ sở cho quan hệ hợp tác trong phòng chống tội phạm giữa hai nước.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian tiếp.
Ngài Azad Birie Nasser Benford bày tỏ vui mừng về những nội dung trao đổi thống nhất trong buổi tiếp.
Đồng thời khẳng định trên cương vị của mình sẽ trở thành cầu nối cho quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật nước Cộng hòa Haiti với Bộ Công an Việt Nam trong thời gian tiếp theo.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022.
Triển khai kế hoạch chương trình nâng cao chất lượng, hiệu quả thực hiện tiêu chí an ninh trật tự trong xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn.
Và xây dựng thí điểm.
Công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị trên toàn quốc.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Năm 2022, lực lượng công an đã chủ động phối hợp với các ban ngành đoàn thể, tham mưu với các cấp chính quyền.
Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc cung cấp.
Chỉ đạo và tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đạt hiệu quả thiết thực.
Nhiều đơn vị địa phương đã có sáng tạo trong tổ chức ngày hội với sự đổi mới về nội dung, hình thức.
Phù hợp với tình hình, điều kiện, hoàn cảnh của địa phương, tạo sức lan tỏa, thu hút sự tham gia của đông đảo nhân dân.
Góp phần tích cực thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Bên cạnh đó, công an các đơn vị địa phương đã tổ chức các hoạt động khám chữa bệnh, phát thuốc miễn phí cho nhân dân.
Thăm hỏi và tặng hơn 35.000 xuất quà trị giá hơn 35 tỷ đồng cho các cá nhân, gia đình chính sách, gương điển hình tiên tiến, các mô hình hoạt động hiệu quả.
Qua đó tạo khí thế thi đua sôi nổi, thực sự là ngày hội của nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu thời gian tới để tiếp tục thực hiện hiệu quả ngày hội.
Công an các đơn vị địa phương cần tập trung tuyên truyền hướng dẫn để mọi tầng lớp nhân dân tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh các loại tội phạm hình sự, các hành vi vi phạm pháp luật, thường xuyên đổi mới hình thức tổ chức.
Đảm bảo phù hợp và đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, điều kiện hoàn cảnh cụ thể của từng địa bàn dân cư, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục.
Mọi chủ trương, biện pháp, kế hoạch vận động nhân dân tham gia ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phải hợp lòng dân, vừa sức dân, vì lợi ích của nhân dân.
Tại hội nghị, Bộ Công an cũng đã trao tặng bằng khen cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2024.
Các đơn vị nghiệp vụ của lực lượng công an nhân dân đã tiếp nhận và xử lý trao đổi hàng chục nghìn lượt thông tin liên quan tới tội phạm xuyên quốc gia với các nước thành viên của Tổ chức Hình sự Quốc tế Interpol.
Trong đó có nhiều tin liên quan tới tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Cảnh báo này được đưa ra tại Hội thảo khoa học quốc tế điều tra tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia trong lĩnh vực tài chính ngân hàng do Bộ Công an tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thông tin tại hội thảo cho biết, hiện nay các đối tượng phạm tội thường triệt để lợi dụng ưu thế của công nghệ thông tin như sử dụng tính năng bảo mật, mã hóa, tính ẩn danh để tránh bị phát hiện khi thực hiện các hành vi phạm tội.
Hệ thống phương tiện kỹ thuật phục vụ phát hiện, thu thập, đánh giá tài liệu, chứng cứ, chứng minh hành vi phạm tội chưa đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Thực tế trên đòi hỏi phải nghiên cứu, tổng kết công tác điều tra tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia trong lĩnh vực tài chính, ngân hàng, giúp nâng cao hiệu quả công tác điều tra tội phạm này trong tình hình mới.
Theo đó, cần tiếp tục rà soát các văn bản pháp lý liên quan đến tội phạm xuyên quốc gia trong lĩnh vực tài chính, ngân hàng, nâng cao hiệu quả hợp tác với Interpol.
Xử lý kịp thời các vụ việc phức tạp, chia sẻ kết nối và chia sẻ dữ liệu, tăng cường hợp tác quốc tế giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Các ý kiến tham luận tại hội thảo là căn cứ cơ sở khoa học giúp Bộ Công an hoàn thiện lý luận, tham mưu với Đảng, Nhà nước xây dựng chính sách pháp luật.
Lạng Sơn là một tỉnh miền núi với 20 xã và một thị trấn biên giới, điều kiện kinh tế còn gặp nhiều khó khăn.
Với vị trí địa lý như vậy, đây được coi là địa bàn chiến.
Sau khi đối chiếu và so sánh những tên mà bà Hạnh cung cấp, Công an xã Thanh Sơn thật vui mừng khi tìm được những tên phù hợp, trong đó có tên cụ Lê Thị Kiện sinh năm 1921, cụ Lê Thị Hơn sinh năm 1929 trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư vẫn đang còn sống và hiện là công dân xã Thanh Sơn, đồng thời nhanh chóng xác minh và liên lạc giúp mẹ con bà Hạnh tìm đến nhà cụ Kiện và cụ Hơn để gặp lại người thân.
Sau khi nhận được thông tin có người dân đến trình báo về việc tìm thân nhân sau 35 năm xa cách, thì tôi trực tiếp là chỉ huy phân công đồng chí Đỗ Văn Hùng, Phó trưởng công an xã, để kiểm tra các cái thông tin mà người dân cung cấp, đặc biệt là những cái nội dung và những cái tên tuổi và những cái trường hợp và thân nhân của các bác ở trong Đắk Lắk, các bác ra trình báo.
Chúng tôi cũng đã trên cái cơ sở cái dữ liệu quốc gia về dân cư thì chúng tôi cũng đã tìm được một số người mà liên quan, thì chúng tôi cũng đã đến tận gia đình và cũng được người dân cũng tiếp đón và cũng như được các cái sự hỗ trợ của gia đình thì cũng đã tìm được những người thân.
Niềm vui vỡ òa, tâm nguyện đã được thực hiện, bà Hạnh cũng tìm lại được người thân sau.
Những giọt nước mắt xúc động, vui sướng đến tột cùng của bà Hạnh và người thân trong cuộc hội ngộ kỳ diệu cũng là niềm vui, hạnh phúc của những cán bộ chiến sĩ công an Hà Nam nói chung.
Công an xã Thanh Sơn nói riêng, thêm một lần nữa cho thấy những ý nghĩa từ việc số hóa hồ sơ, đẩy mạnh chuyển đổi số trong công tác công an và sự kỳ diệu mà đề án 06 mang lại. Bản tin.
Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa khẳng định Viện Kiểm sát đã truy tố các bị cáo tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ với khung hình phạt từ 10 đến 15 năm tù.
Đối với các bị cáo tại Bộ Y tế, đại diện Viện Kiểm sát cho biết đã cân nhắc đề nghị mức án phù hợp, trong đó có 3 bị cáo được hưởng án treo.
Nói lời sau cùng tại tòa, hầu hết các bị cáo đều xin hội đồng xét xử cân nhắc các tình tiết giảm nhẹ để các bị cáo được hưởng sự khoan hồng của pháp luật. Cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao.
Tiếp tục vắng mặt tại phiên xét xử ngày hôm nay 23 tháng 11 vì lý do sức khỏe và cũng có đơn bày tỏ nguyện vọng xin được giảm án.
Hội đồng xét xử nghị án kéo dài và sẽ tuyên án vào sáng ngày 24 tháng 11.
World Cup năm 2022 là sự kiện được mong chờ của người yêu thể thao, thế nhưng đây cũng là dịp tung hoành của các con bạc.
Từ trước khi sự kiện thể thao lớn nhất hành tinh này diễn ra, các đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc đã đẩy mạnh lôi kéo đại lý, bơm điểm, cắt trang tài khoản cá cược.
Thậm chí là các đối tượng còn lấy thêm chỉ một tài khoản super tương đương 10 tỷ đồng, trung bình mỗi tháng hơn 400 tỷ đồng.
Đây là phương thức hoạt động của đường dây đánh bạc hàng chục nghìn tỷ đồng mà Bộ Công an vừa triệt phá.
Ngày 21 tháng 11, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đồng loạt triển khai 15 tổ công tác tiến hành triệu tập, khám xét khẩn cấp đối với 14 đối tượng.
Sau một thời gian điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Cơ quan công an xác định Bùi Văn Thọ cùng một số đối tượng đứng ra tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá cược bóng đá, đá gà, đánh bài trên mạng internet, thắng thua bằng tiền Việt Nam đồng.
Các đối tượng thành lập nhiều group trên ứng dụng Telegram, Viber để lấy tài khoản tổng, super qua mạng, sau đó giao cho đối tượng Bùi Phương Thảo là nhân viên kỹ thuật, chia nhỏ thành nhiều tài khoản và giao cho các đại lý cấp dưới, con bạc để tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Để chuẩn bị cho giải World Cup 2022, các đối tượng đã đẩy mạnh lôi kéo đại lý con bạc, lấy thêm chỉ một tài khoản Super đã có 2 triệu 500 nghìn điểm đô la Mỹ, tương đương 10 tỷ đồng tiền Việt Nam.
Trung bình mỗi tháng hơn 400 tỷ đồng, số tiền dùng để đánh bạc của đường dây này lên đến hàng nghìn tỷ đồng. Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang điều tra mở rộng vụ án và truy bắt các đối tượng liên quan, xử lý triệt để đường dây tội phạm này.
Như đã dự báo từ trước về diễn biến tình hình tội phạm cờ bạc, cá độ bóng đá sẽ có những diễn biến phức tạp vào thời điểm trước trong mùa World Cup 2000.
Thực tế thời gian vừa qua, liên tiếp các đường dây đánh bạc cá độ bóng đá đã bị lực lượng công an đấu tranh bóc gỡ.
Trong đó có những đường dây cá độ khủng với số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Điều này cho thấy là mặc dù cơ quan công an đã đưa ra cảnh báo, thế nhưng các đối tượng cũng như là một bộ phận người dân vẫn cố tình tham gia vào các trò may rủi đỏ đen và vi phạm pháp luật.
Rạng sáng ngày 13 tháng 11, Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an phá thành công chuyên án, bắt giữ 6 đối tượng trong đường dây với tổng số tiền hơn 1.000 tỷ đồng.
Mới đây nhất, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng các đơn vị thuộc Bộ Công an và Công an các địa phương triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc với quy mô hoạt động lên đến gần 30.000 tỷ đồng, bắt giữ 14 đối tượng.
Phương thức thủ đoạn chung của các đường dây đánh bạc, tổ chức đánh bạc này đó là tổ chức cá độ bóng đá qua mạng thông qua các trang web cá cược như bóng88.com, agbóng88.com.
Lúc nhận thì em sau em sẽ giao cho Thơm và Hà và Vinh thì là giao đô 9 và 10, 9 hoặc 10 tùy từng người. Thì thanh toán theo tuần vào thứ hai hàng tuần.
Các đường dây cá độ được hình thành bởi các đối tượng cầm đầu tổ chức cờ bạc chuyên nghiệp, móc nối với nhà cái quản lý các trang web cá độ có máy chủ đặt tại nước ngoài để thiết lập.
Chia nhỏ các chân rết tổ chức cá độ bóng đá trên không gian mạng tại Việt Nam.
Từ đó chúng tung ra nhiều hình thức chiêu trò quảng cáo, chào mời hấp dẫn công khai để lôi kéo người tham gia.
Cái hình thức mà cá độ bóng đá trong World Cup này diễn ra trên không gian mạng thì đang có cái xu hướng diễn biến.
Hết sức phức tạp. Lý do tại sao như thế là bởi vì cái hình thức này hiện nay là các đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Nó lợi dụng triệt để những cái sơ hở trong cái quản lý về thẻ tín dụng, về tài khoản ngân hàng, quản lý về thanh toán qua trung gian.
Rồi lợi dụng triệt để những công nghệ hiện đại và như là các cái phần mềm trên không gian mạng qua cái điện thoại có thể kết nối internet.
Thì có thể tổ chức đánh bạc được.
Người dân hiện nay hầu hết đều sử dụng điện thoại thông minh nên dễ dàng tạo tài khoản và kết nối chuyển tiền, nạp tiền để tham gia cá cược.
Do đó rất dễ bị cuốn hút vào các đường dây đánh bạc, tổ chức đánh bạc qua mạng với hình thức cá độ bóng đá hay các trò chơi trực tuyến.
Người chơi sẽ đối diện với hệ lụy, đó là rơi vào tình trạng khuynh gia bại sản vì cờ bạc.
Đồng thời cũng sẽ phải đối diện với bản án nghiêm khắc của pháp luật khi cơ quan công an đấu tranh và bóc gỡ. Ngoài.
Thắng thua thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái hệ lụy đến cái bản thân cái người tham gia cũng như gia đình của người ta, và nó nảy sinh rất nhiều cái tội phạm khác.
Từ tội phạm bắt giữ người trái pháp luật cho đến tội phạm lừa đảo, trộm cắp.
Đây là cái hệ lụy rất lớn cho xã hội, cho nên tôi cũng đề nghị rằng là những người dân tham gia và xem bóng đá trong mùa World Cup ấy.
Cần phải hiểu rằng tất cả những hành vi cá cược để cá cược trong cái World Cup này bằng vật chất, bằng tiền bạc.
Thì đều là vi phạm pháp luật.
Và sẽ bị xử lý nghiêm.
Việc triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc ngay từ đầu mùa giải World Cup cho thấy.
Sự chủ động, nhận diện từ sớm, từ xa, kịp thời ngăn chặn những hệ lụy khôn lường.
nhất là trong thời gian diễn ra quân cắp hai nghìn hai mươi hai
Bộ Công an khuyến cáo người dân không tham gia các hoạt động cờ bạc, nhất là cá độ bóng đá qua mạng.
Trong thời gian tới, các đơn vị sẽ chủ động phát hiện, đấu tranh triệt xóa các tụ điểm, đường dây cờ bạc, cá độ bóng đá.
Đồng thời phối hợp với các ngành tư pháp đưa ra truy tố xét xử nghiêm minh, tạo sức răn đe chung toàn xã hội.
Ngay khi phát hiện trên địa bàn tỉnh xuất hiện một số đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Công an tỉnh Hải Dương đã xác lập chuyên án.
Sau 2 tuần thu thập thông tin, tài liệu, cơ quan cảnh sát điều tra công an 8 huyện, thị xã, thành phố.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 14 đối tượng liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với số tiền giao dịch trên 51 tỷ đồng. Phòng cảnh sát.
Công an tỉnh Hải Dương phối hợp cùng với một số đơn vị như công an huyện Kim Thành, Tứ Kỳ, Thanh Hà, Gia Lộc, Nam Sách, Ninh Giang, thành phố Hải Dương, thị xã Kinh Môn.
Công an tỉnh Hưng Yên, Công an tp Hà Nội, Công an tỉnh Tây Ninh và Công an tỉnh Quảng Ninh.
Chia làm nhiều tổ công tác đồng loạt tiến hành kiểm tra, phát hiện, triệu tập 29 đối tượng liên quan.
Đến 14 tài khoản trên một phần mềm cho vay lãi nặng.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định số tiền giao dịch của đường dây này lên tới trên 51 tỷ đồng.
Với hành vi thuê người.
Giả danh nhân viên hãng nước hoa để gọi điện lừa đảo bị hại mua nước hoa giả.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Duy Khánh, Lê Kim Hải và Nguyễn Thanh Tân đã bị công an thành phố Thái Bình.
Ra quyết định khởi tố về tội sản xuất hàng giả và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng này đã thuê các nhóm nhân viên là nữ sử dụng các dữ liệu do Khánh cung cấp.
Để gọi điện lừa đảo bị hại mua nước hoa giả.
Chúng đã lừa đảo chiếm đoạt của gần 10.000 người ở các tỉnh thành phố trên cả nước.
Với số tiền hàng tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đã thu giữ trên 11.200 lọ nước hoa được làm giả.
Hộp nước hoa giả thành phẩm, 100 chiếc điện thoại các loại.
Cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan, trị giá lên đến gần 8 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với 11 đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng cũng vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Gồm Nguyễn Thị Kiều Linh và Quách Minh Trung về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra căn nhà ở đường 30 tháng 4 khóm 1 phường 3 thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an phát hiện hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 91 gói ma túy có trọng lượng trên 150 gram.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn tạm giữ gần 250 ống thủy tinh là dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Và số tiền trên 19 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Linh là người trực tiếp lấy ma túy.
Sau đó phân chia nhỏ và giao cho đối tượng Trung bán cho các con nghiện.
Thanh thiếu niên đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Tạm giữ hình sự về hành vi gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Vào tối ngày 20 tháng 11, ngay sau khi tiếp nhận tin báo về việc có hai nhóm đối tượng điều khiển xe mô tô.
Trên quốc lộ 4B mang theo hung khí chuẩn bị hỗn chiến.
Công an huyện Lộc Bình.
Đã nhanh chóng triển khai lực lượng ngăn chặn kịp thời và đưa các đối tượng về trụ sở để làm rõ.
Tại cơ quan công an, hai nhóm có tổng cộng là 47 đối tượng.
Chủ yếu là học sinh trung học phổ thông trên địa bàn huyện Lộc Bình.
Cầm đầu các nhóm là Lâm Quốc Khánh và Hoàng Xuân Bắc, đều sinh năm 2006.
Do mâu thuẫn trên mạng xã hội nên các đối tượng đã tụ tập lôi kéo nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Ngoài ghi nhận tai nạn giao thông giảm trên cả ba tiêu chí.
Trong tuần đầu thực hiện cao điểm xử lý vi phạm.
Mỗi ngày, lực lượng cảnh sát giao thông xử lý hơn 1.000 tài xế vi phạm nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa thông tin về tuần đầu thực hiện cao điểm Tết năm 2023.
Từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 11, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trên lĩnh vực giao thông đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 59.993 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 111 triệu 679 triệu đồng.
510 giấy phép lái xe, trong đó vi phạm nồng độ cồn là 9.933 trường hợp.
Dương tính với chất ma túy là 52 trường hợp, vi phạm tốc độ 8.956 trường hợp.
Trường hợp quá khổ quá tải, trở quá số người quy định 698 trường hợp.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục triển khai lực lượng.
Phương tiện để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Qua đó sẽ giúp giao thông thông suốt, an toàn, nhân dân đón Tết an vui và hạnh phúc.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác.